Tối qua 15 tháng 10, lễ hội Hoa Tam Giác Mạch tỉnh Hà Giang lần thứ hai năm 2016 được khai mạc tại thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hà Giang nhấn mạnh việc tổ chức lễ hội hoa tam giác mạch nhằm tôn vinh các giá trị văn hóa nhân văn của cao nguyên đá Đồng Văn.
Nổi bật là giá trị cảnh quan từ hoa tam giác mạch, góp phần tạo điểm nhấn hấp dẫn và xây dựng hoa tam giác mạch trở thành sản phẩm du lịch có thương hiệu đặc thù của Hà Giang.
Trong 9 tháng năm 2016, lượng khách đến Hà Giang đạt trên 600.000 lượt, doanh thu trên 500 tỷ đồng.
Lễ hội diễn ra đến hết ngày 16 với nhiều hoạt động như trưng bày, giới thiệu sản phẩm văn hóa, nông nghiệp đặc trưng, trải nghiệm các sản phẩm, không gian ẩm thực với những món ăn làm từ cây tam giác mạch.
Lễ hội đường phố với chủ đề Huyền thoại Tam Giác Mạch.